Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2017, sáng nay tại Hà Nội.
Bộ Quốc phòng tổ chức buổi gặp mặt biểu dương đại biểu người có công và thân nhân liệt sĩ tiêu biểu đang công tác trong quân đội.
Tới dự buổi gặp mặt có đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các đại tướng nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phạm Văn Trà, Phùng Quang Thanh, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới dự buổi gặp mặt còn có đại biểu một số bộ ban ngành trung ương, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và 200 đại biểu người có công, thân nhân liệt sĩ tiêu biểu đang công tác trong quân đội.
Cả nước có hơn 1,1 triệu liệt sĩ, trong đó gần 200.000 liệt sĩ chưa tìm thấy hài cốt.
Khoảng 300.000 liệt sĩ đã quy tập vào các nghĩa trang liệt sĩ nhưng chưa xác định được danh tính.
Trong những năm qua, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chức năng tích cực chủ động.
Phối hợp chặt chẽ với các ban bộ, ngành trung ương, địa phương, chủ trì nghiên cứu, tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Ban hành và triển khai thực hiện nhiều văn bản quy định về chế độ chính sách đối với thương binh.
Gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và chính sách hậu phương quân đội.
Công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ trên các mặt trận, chiến trường được tiến hành hiệu quả.
Và tổ chức thực hiện tốt các chế độ, chính sách đối với người có công thuộc diện quân đội quản lý, kịp thời giải quyết các vướng mắc phát sinh.
Từ năm 2007 đến nay, các cơ quan đơn vị trong toàn quân đã huy động các nguồn đóng góp và động viên cán bộ.
Chiến sĩ tích cực hưởng ứng quỹ đền ơn đáp nghĩa được trên 618 tỷ đồng, xây dựng hơn 13.500 nhà tình nghĩa.
Tạo việc làm cho hơn 340 trường hợp là vợ, con liệt sĩ, con thương binh trên cả nước.
Ghi nhận những thành tích trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng quân đội.
Củng cố quốc phòng và bảo vệ Tổ quốc của người có công và thân nhân liệt sĩ tiêu biểu đang công tác trong quân đội.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tặng bằng khen cho 160 đại biểu và đề nghị nhà nước khen thưởng cho 40 đại biểu người có công.
Và thân nhân liệt sĩ tiêu biểu đang công tác trong quân đội.